Sẽ tung hình ảnh lên mạng và gửi cho lãnh đạo đơn vị. Cảnh sát giao thông đã thông báo cho lực lượng hình sự biết. Ngày 17 tháng 2, khi Thắng ra ngân hàng rút tiền thì bị cơ quan điều tra kiểm tra phát hiện bắt giữ. Kết quả khám xét nơi ở của Thắng.
Lực lượng công an đã thu giữ được một số tăng vật có liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng.